hai giai đoạn ba của những dự án đã tồn tại

Mà khi cung quá lớn mà không đáp ứng cầu thì chắc chắn là nó sẽ là mất cân đối, nó sẽ là lý do đó cho nên không thực thi được. Thế thì nguyên.
Vỡ trận là gì? Thứ nhất là ngay cái nhà đầu tư, chủ đầu tư cũng như những người đầu tư vào cái condotel thì thứ nhất là không tính toán một cái cụ thể cái cầu.
Thị trường mà từ không tính toán cụ thể cho nên là nguồn cung đáp ứng quá lớn, cho nên cầu thì không thực hiện được. Chính vì vậy thì người ta không giữ đúng được cái lời hứa là cái lợi nhuận đáp ứng 12%. Thực tế, các dự án condotel thường.
Cạnh tranh nhau bằng lợi nhuận cam.

thì nó có tiềm năng du lịch hay không

và cái kế suất lợi nhận được
Chuyên gia thì phương án này khó thực thi bởi hiện nay quy định của pháp luật chưa cho phép. Hiện nay thì để giải quyết cái sự không thực hiện.

Nghĩ đấy là suy nghĩ ý kiến của đối với cái đối tượng chủ đầu tư. Thế còn trong luật pháp thì không có, là vì giữa đất thương mại và đất nhà ở.
Toàn khác nhau. Đất thương mại thì người ta với giác độ là cho thuê từ dưới 50 năm hoặc đến 70 năm, ví dụ như vậy. Thế mà anh chuyển từ cái đó mà quy hoạch của đất.
Thương mại để condotel nhà nghỉ thì hoàn toàn nó khác với quy hoạch.
ít nhất phải hoàn thành được
Cơ quan chức năng của Đà Nẵng đã đồng ý cho phép, nhưng anh đồng ý cho phép.

Của các chủ đầu tư đang khiến cho nhiều khách hàng phải đối mặt với nhiều rủi ro. Bắt đầu xuất hiện từ năm 2014 và cao trào là năm 2016, 2017, căn hộ khách sạn Condotel làm mưa làm gió trên thị trường. Tuy nhiên, từ năm 2018, thị trường này đã giảm nhiệt cả về nguồn cung và lượng giao dịch. Theo số liệu.

Nhà nước đã không theo kịp cái sự chuyển biến, cái sự vận động của thị trường. Cho nên cái.

Đổi quyền ở, quyền kinh doanh trong một cái hình thái chia sẻ của tài sản thì đã chưa có, và đây nó tạo ra một cái.
Chống pháp lý và trong một cái chừng mực nhất định, nó là một cái yếu tố cũng rất là đáng kể góp phần vào cái bất định, cái rủi ro đối với việc đầu tư kinh doanh vào.
chủ đầu tư cam kết với nhà đầu tư như thế nào
Phần lớn các doanh nghiệp đang đầu tư các dự án căn hộ khách sạn đều chờ đợi Condotel sẽ được cấp sổ đỏ lâu dài như một căn hộ chung cư thông thường.
Tức là các dự án nghỉ dưỡng condotel ấy, thì chúng ta phải biết rằng là hiện nay thì chúng ta không có cái dự án condotel nào mới trên thị trường ở Việt Nam cả, mà có chăng chỉ là những cái giai đoạn 2, giai đoạn 3 của những cái dự án đã tồn tại.
Vậy là đối với những cái nhà đầu tư mà muốn tiếp tục đầu tư vào những dự án nghỉ dưỡng này thì chúng ta cần quan tâm đến một số yếu tố, ví dụ như là cái.
những cái tỷ số lợi nhận thấp

Dẫn theo cái việc là kinh doanh thuận lợi hơn và nó.
Được cái lợi nhuận như mong muốn hơn. Cái thứ ba là.
Chúng ta cũng phải xem xét đến cái tỷ lệ chia lợi nhuận của chủ đầu tư cam kết với nhà đầu tư như thế nào. Với một con số lợi nhuận là 12% thì tôi cho rằng là quá cao và nhà đầu tư nên cân nhắc những cái tỷ số lợi nhuận thấp hơn nhưng mà nó lại an toàn hơn. Đấy. Cái thứ tư là chúng ta cũng phải để ý.
Hành lang pháp lý.
Hiện nay thì hành lang pháp lý nó đã rõ ràng hay chưa?
Và khi mà tôi đầu tư vào như vậy.
Thì cái cơ chế nào bảo vệ.
Cho những cái nhà đầu tư.
Khi mà chủ đầu tư gặp rủi ro.
Trong cái việc kinh doanh của mình.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ vừa diễn ra.
Thứ trưởng Bộ Xây dựng Lê Quang Hùng cho biết.
Cuối tháng 4 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã ban hành chỉ thị số 11 về một số giải pháp.
Thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển ổn định.
Lành mạnh, trong đó có Condotel.
Bộ Xây dựng sẽ hoàn thiện.
Các quy chuẩn, tiêu chuẩn liên quan đến condotel.
Và các quy chế liên quan.
Đến việc vận hành condotel.
Và tiến tới sửa đổi hệ thống pháp luật.
Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Có văn bản hướng dẫn cụ thể.
Về chế độ sử dụng đất.
Và cấp quyền sử dụng đất đối với condotel.
Tất cả những văn bản này.
Yêu cầu phải xong trong tháng 12 năm 2019.
Để tạo hành lang pháp lý.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.